Hãng tin TASS dẫn lời Tổng Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA Rafael Grossi vào ngày hôm nay cho biết.
Nga và Ukraine rất khó có thể đạt được thỏa thuận về việc duy trì sự an toàn của nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia.
Được đánh giá là lớn nhất châu Âu, trừ khi cuộc xung đột hiện nay chấm dứt.
Phát biểu với báo giới sau khi đến thăm nhà máy, ông Grossi nhấn mạnh đạt được một thỏa thuận bằng văn bản sẽ là không thực tế.
Ở thời điểm hiện tại, bởi vì hiện nay không có bất kỳ cuộc đàm phán hòa bình hoặc ngừng bắn nào giữa các bên.
Một phái đoàn của IAEA đang thực hiện chuyến thanh sát thực địa tại khu vực nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia.
Sau 10 ngày kể từ khi đập thủy điện Nova Kakhovka bị sập, khiến cho mực nước một hồ chứa được sử dụng.
Để làm mát các lò phản ứng của nhà máy bị giảm xuống, gây lo ngại khả năng xảy ra rủi ro an ninh cho cơ sở này.
Tuy nhiên, ông Grossi cho rằng mực nước trong hồ chứa đủ để giữ cho cơ sở hoạt động trong thời điểm hiện tại.
Người đứng đầu IAEA cho biết các thanh sát viên sẽ theo dõi những diễn biến trên thực địa để giúp ngăn chặn những rủi ro hạt nhân.